Bảy năm lẩn trốn, đối tượng Thái Văn Hòa trú tại thành phố Hồ Chí Minh bị truy nã về hành vi cướp tài sản vào năm 2005.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu và công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Theo quyết định truy nã vào năm 2005, Hòa quen với Vũ Ngọc Hà và Nguyễn Thành Tâm quê tỉnh Nam Định.
Do không có việc làm cho nên cả nhóm rủ nhau đi cướp tài sản.
Ngày 24 tháng 10 năm 2005, Hà và Tâm thuê một xe taxi do anh Nguyễn Thanh Tùng điều khiển chạy từ Bình Định vào Phú Yên.
Sau đó nghỉ lại khách sạn. Tại đây cả nhóm đã cho anh Tùng uống bia có bỏ vào thuốc ngủ và chiếm đoạt xe taxi.
Sau đó bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi làm giả giấy tờ xe ô tô, cả nhóm đem ra Bà Rịa Vũng Tàu bán với giá hơn 14.000 đô la Mỹ chia nhau tiêu xài.
Rất nhanh sau đó Hà và Tâm đã bị bắt giữ, riêng Hòa lẩn trốn nhiều địa phương khác nhau.
Sau 17 năm, Hòa cùng vợ con ra thành phố Đà Nẵng sinh sống, không giao tiếp cũng như là đăng ký tạm trú để qua mắt cơ quan công an.
Cho đến tối ngày 20 tháng 1, Hòa đã bị các lực lượng phối hợp bắt giữ.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang hoàn tất thủ tục để bàn giao Thái Văn Hòa cho công an tỉnh.